Thưa quý vị, tối 13 tháng 7, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn về triển khai thí điểm cách ly và điều trị.
Những trường hợp F0, F1 tại nhà theo chấp thuận của Bộ Y tế.
Về cách ly điều trị F, đối với trường hợp không triệu chứng đang điều trị tại bệnh viện.
Nếu xét nghiệm RT-PCR ngày 10 có kết quả âm tính hoặc còn dương tính nhưng tải lượng virus thấp.
Thì chuyển về cách ly tại nhà nếu đảm bảo điều kiện an toàn phòng chống lây nhiễm.
Triển khai thí điểm cách ly F tại nhà đối với trường hợp không triệu chứng cho thí điểm áp dụng.
Đối với nhân viên y tế bị lây nhiễm được cách ly tại nhà khi có đủ điều kiện tương tự F1.
Tự theo dõi về tình trạng sức khỏe, báo cáo với cơ quan theo dõi y tế hàng ngày và thực hiện xét nghiệm theo quy định.
Các trường hợp F này phải được giám sát của cơ quan y tế địa phương và nơi làm việc.
Tuân thủ các biện pháp an toàn trong phòng chống lây nhiễm. Còn phương án cách ly điều trị F1 tại nhà.
Áp dụng theo hướng dẫn đã được Bộ Y tế thông qua trước đó.
Cũng trong chiều tối ngày 13 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh thừa nhận thời gian qua có tình trạng F0 chậm chuyển đi điều trị.
Tuy nhiên thời gian chậm không nhiều. Đồng thời thành phố đưa ra ba tình huống sau 15 ngày giãn cách xã hội.
Thứ nhất là thành phố kiểm soát được Covid-19, lúc này sẽ xem xét lại việc thực hiện chỉ thị 16.
Có thể là chỉ thị 16 hay chỉ thị 15 hoặc chỉ thị 19. Tình huống thứ hai là chưa kiểm soát được và dịch vẫn gia tăng.
Lúc này sẽ tiếp tục chỉ thị 16 một thời gian và có thể thực hiện 16 cộng ở một số địa bàn.
Tình huống ba là dịch gia tăng mạnh mẽ mất kiểm soát, thành phố phải tính đến tình huống phong tỏa với biện pháp mạnh hơn.